Đồng chí Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp ngài Yuri Fedotov.
Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc, Tổng Giám đốc Cơ quan Phòng chống ma túy và tội phạm của Liên Hợp Quốc UNODC.
Nhân dịp đoàn sang tham dự hội nghị quốc tế về phòng chống mua bán động vật hoang dã tại Hà Nội.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận sự đóng góp và hỗ trợ hiệu quả của UNODC cho Việt Nam nói chung.
Và Bộ Công an nói riêng bằng việc tài trợ nhiều dự án về nâng cao năng lực đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy.
Rửa tiền, bạo lực gia đình.
Các dự án đã góp phần giúp nâng cao năng lực cho cán bộ thực thi pháp luật, hỗ trợ trang thiết bị cho các đơn vị có liên quan.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn ngài Tổng Giám đốc tiếp tục tạo điều kiện để xây dựng và triển khai chương trình quốc gia hợp tác.
Giữa Chính phủ Việt Nam và UNODC giai đoạn 2017-2022 một cách thiết thực và hiệu quả.
Phát biểu tại buổi tiếp, Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc, Tổng Giám đốc Cơ quan Phòng chống ma túy và Tội phạm của Liên Hợp Quốc UNODC.
Yuri Fedotov đánh giá cao mối quan hệ tốt đẹp và kết quả phối hợp giữa Bộ Công an Việt Nam và UNODC.
Trong thực hiện các chương trình dự án về phòng chống tội phạm và tin tưởng rằng trong thời gian tới, hợp tác giữa hai bên sẽ phát triển hơn nữa.